Cơ quan tình báo quốc gia Hàn Quốc NIS cho biết đã ký thỏa thuận với cơ quan an ninh cơ sở hạ tầng và an ninh mạng Mỹ CISA để tăng cường hợp tác song phương trong lĩnh vực an ninh mạng.
Theo bản ghi nhớ, NES và CISA sẽ tiến hành công tác đào tạo chung về mạng và chia sẻ thông tin về các mối đe dọa trên không gian mạng.
Hai cơ quan này cũng sẽ phối hợp cùng nhau bảo vệ cơ sở hạ tầng trọng yếu, xây dựng các chính sách và hướng dẫn liên quan cũng như nghiên cứu các công nghệ an ninh mạng mới.
Trong tuần qua, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc thông báo nước này cùng Mỹ và Nhật Bản đã nhất trí lập một nhóm tham vấn mạng cấp cao nhằm tìm kiếm biện pháp ngăn chặn các mối đe dọa an ninh mạng trên toàn cầu.
Nhóm tham vấn sẽ gặp nhau mỗi quý với mục tiêu đưa ra các biện pháp ngăn chặn tội phạm mạng và tăng cường khả năng ứng phó chung của ba quốc gia trước khi các mối đe dọa an ninh mạng toàn cầu.